Đảng bộ tỉnh Hậu Giang tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Dự và chỉ đạo đại hội. Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Trung ương, nguyên lãnh đạo tỉnh Hậu Giang, Cần Thơ qua các thời kỳ.
Và 349 đại biểu chính thức, đại diện cho hơn 33.000 đảng viên của toàn Đảng bộ tỉnh.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, toàn Đảng bộ và hệ thống chính trị tỉnh Hậu Giang tiếp tục duy trì và phát huy.
Truyền thống đoàn kết, chung sức đồng lòng, lãnh đạo cán bộ đảng viên và nhân dân đạt được nhiều.
Thành tựu quan trọng trên tất cả các lĩnh vực. Tốc độ tăng trưởng GRDP bình quân của tỉnh đạt 6,3.
Một năm, GRDP bình quân đầu người năm 2020 đạt 49,96 triệu đồng, bằng
95,6% của bình quân vùng đồng bằng sông Cửu Long và 76,1% cả nước, đạt 90,8% chỉ tiêu nghị quyết.
Đây là nguồn lực quan trọng tạo tiền đề để Hậu Giang tiếp tục phát triển nhanh và bền vững hơn.
Trong giai đoạn tới, đại hội lần này có nhiệm vụ tổng kết việc thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng.
Bộ tỉnh Hậu Giang lần thứ 13 trên tinh thần thẳng thắn, nhìn thẳng vào sự thật để kiểm điểm khách.
Quan đánh giá, khẳng định những kết quả đã đạt được, chỉ rõ những hạn chế yếu kém và nguyên nhân.
Rút ra một số bài học kinh nghiệm trong lãnh đạo chỉ đạo trong thời gian tới, đồng thời thảo luận.
và quyết định phương hướng mục tiêu giải pháp và nhiệm vụ của nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm